Từ tháng 7 năm 2018 đến nay, tình trạng buôn lậu pháo trên địa bàn tỉnh Quảng Trị tăng đột biến.
Các đối tượng đã dùng nhiều thủ đoạn tinh vi và hết sức manh động để đưa pháo về nội địa tiêu thụ.
Số vụ và số lượng pháo bị các lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị thu giữ tăng gấp nhiều lần so với các năm trước đây.
Đây là chiếc xe chở gà do Nguyễn Thành Hạnh sinh năm 1996, trú tại xã Hưng Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình điều khiển.
Vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị kiểm tra và phát hiện vận chuyển 280 kg pháo trên đường đi tiêu thụ.
theo lực lượng chức năng tỉnh quảng trị cho biết những năm trước đây các đối tượng thường vận chuyển pháo về thị trường nội địa tiêu thụ
vào dịp trước tết nguyên đán từ một đến hai tháng nhưng năm nay bắt đầu từ tháng bảy năm hai nghìn mười tám
Các đối tượng thường vận chuyển pháo về thị trường nội địa tiêu thụ vào dịp trước Tết Nguyên đán từ 1 đến 2 tháng. Nhưng năm.
Bắt đầu từ tháng 7 năm 2018, các đối tượng đã buôn bán và vận chuyển pháo từ nước bạn Lào về với nhiều thủ đoạn tinh vi để qua mặt lực lượng chức năng.
Theo thống kê, từ tháng 7 năm 2018 đến nay, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị đã bắt giữ hơn 24 vụ với 28 đối tượng, thu hơn 4.000 kg pháo.
Trong khi đó, cùng kỳ năm trước chỉ bắt giữ 5 vụ, 2 đối tượng, thu 600 kg pháo. Các cái đối tượng mà xe khách thường xuyên có cái hầm hào gia cố thì kiểm tra kiểm soát.

Từ nay cho đến Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm 2019, tình hình buôn lậu pháo sẽ còn nhiều diễn biến phức tạp.
Đòi hỏi sự vào cuộc đồng bộ và quyết liệt của các ngành chức năng, đặc biệt là người dân cần có trách nhiệm hơn trong việc tố giác tội phạm.
Bởi đã có nhiều sự cố nguy hiểm, tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an ninh trật tự và mất an toàn.
Từ việc buôn bán pháo nổ trên cả nước trong thời gian qua.